Vở diễn thực cảnh Tinh Hoa Bắc Bộ vừa đạt giải vàng trong hạng mục Đổi mới trong truyền thông.
Truyền thông thị giác và giải trí trực quan tại giải thưởng Stevie châu Á Thái Bình Dương 2015.
Video được gửi đến tham dự giải thưởng Stevie châu Á Thái Bình Dương năm 2018 với tên gọi.
Tinh hoa Bắc Bộ, khát khao chạm đến trái tim đã chinh phục ban giám khảo và giành giải vàng.
Tinh Hoa Bắc Bộ là chương trình biểu diễn nghệ thuật thực cảnh lần đầu tiên tại thành phố Hà Nội, Việt Nam.
Hài hòa non nước, sân khấu vở diễn thực cảnh tinh hoa Bắc Bộ nằm ngay dưới chân núi Thầy.
Xã Sài Sơn, huyện Quốc Oai, Hà Nội, trên mặt hồ nước rộng 4.300 m2.
Một sân khấu được trang bị hơn 600 thiết bị âm thanh và chiếu sáng.
Với mức đầu tư cho toàn vở diễn lên tới 800 tỷ đồng.
Ý tưởng Tinh hoa Bắc Bộ được đạo diễn Hoàng Nhật Nam hình thành.
Phát triển chia thành 6 phần nội dung chặt chẽ: thi ca, cõi Phật, hoài cổ, nhạc họa, an vui và ngày hội.
Tất cả mang đến câu chuyện nghệ thuật múa rối nước bằng động tác, ánh sáng và sắp đặt.
Hoạt cảnh mở đầu phần 4 nhạc họa, bốn cô tố nữ bước ra từ tranh vẽ.
Công nghệ và thực tại được tính toán, đan sen, tạo yếu tố làm du khách bất ngờ.
Show Tinh Hoa Bắc Bộ là show đáng xem nhất tại Việt Nam.
Ở thời điểm hiện nay.
Bởi vì cái show này nó rất là hoành tráng và đây lại là một show thực cảnh.
Là một cái loại hình nghệ thuật nó tương đối là mới.
Tức là không chỉ khán giả là không ngồi ở trong rạp hát.
Ở trong một phòng kín mà đây toàn bộ cảnh là được lấy dựng giống như là ngoài thật luôn.
Như là cái thuyết đình của chùa Thầy.
Và đằng sau đấy vẫn là núi non ở vùng Bắc Bộ.
Và không chỉ tôi.
Mà tôi nghĩ rằng là toàn bộ khán giả đã từng xem show này.
Thì đều cảm thấy rất là thích thú và cực kỳ ấn tượng.
Không chỉ là minh chứng cho sự nỗ lực của những người làm nghệ thuật trên đất Việt.
Vở diễn thực cảnh Tinh Hoa Bắc Bộ.
Còn mở ra những tiềm năng phát triển du lịch cho địa phương nói riêng và Việt Nam nói chung.